Gắn bó với thành phố Hồ Chí Minh trên cương vị đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian không quá dài, nhưng Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã để lại.
Những ấn tượng đẹp với cử tri, với người dân nơi đây.
Hay tin Chủ tịch nước từ trần, trong lòng người dân thành phố dâng lên một niềm tiếc thương vô hạn.
Và trong tâm trí họ sẽ không thể quên người lãnh đạo luôn gần gũi với nhân dân.
Với người dân thành phố Hồ Chí Minh, nhất là những người từng có dịp gặp gỡ, tiếp xúc với ông.
Thì hình ảnh vị Bộ trưởng Công an, Chủ tịch nước, đại biểu Quốc hội gần gũi, giản dị, sâu sát.
Và luôn cầu thị lắng nghe trước những băn khoăn, trăn trở của người dân sẽ còn sống mãi.
Đó là hình ảnh ông đến tận nơi ân cần bắt tay, chào hỏi từng người.
Đã khiến những người từng tiếp xúc cảm nhận được sự gần gũi thân thương.
Theo tôi thì tôi cũng rất là bùi ngùi khi mà nghe tin Bác mất.
Vì mình mới thấy đài, thấy báo, thấy quay lên truyền hình đồ.
Thấy Bác đi đây đi kia, thăm nước này nước nọ, thăm người này người kia.
Rồi tiếp xúc cử tri rồi làm quá thì bà con người ta nói chung là thành phố này rất là phấn khởi.
Khi mà Bác ra một cái chủ trương gì làm mà người ta thấy rất là vừa lòng.
Rất là thích thú mà bây giờ nghe tin mà hôn.
Bác qua đời một cái là thấy ai giờ ta cũng buồn.
Từ thực tiễn của thành phố, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã kiến nghị với Quốc hội.
Chính phủ những chính sách để thúc đẩy thành phố phát huy hết tiềm năng.
Phát triển cùng cả nước và vì cả nước.
Do đó, ông góp ý mỗi đại biểu Quốc hội thành phố cần cố gắng.
Để không phụ sự kỳ vọng của nhân dân thành phố và nhân dân cả nước.
Tôi cũng như nhiều đồng bào cử tri khác, nhất là trong giới người cao tuổi.
Thì khi mà được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Tụi tôi rất là xúc động.
Bởi vì qua nhiều.
Lần tiếp xúc cử tri của quận 1, quận 3 cũng như quận 4 phối hợp lại.
Để Chủ tịch nước dự đoàn đại biểu một của Quốc hội dự.
Thì tất cả bà con cử tri đó đều rất là mến mộ, vừa kính trọng mà vừa có tình cảm.
Bởi vì mỗi lần Chủ tịch nước Trần Đại Quang đó tiếp xúc cử tri.
Thì theo dõi, nghe ngóng và rất là lắng nghe những ý kiến của cử tri.
Đưa những vấn đề về an sinh xã hội, về vấn đề kinh tế, về phát triển đất nước.
Thì chính cái lối làm việc đó mà bà con cử tri rất là mến mộ.
Biến đau thương thành hành động cách mạng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ nỗ lực.
Phấn đấu đoàn kết trên dưới một lòng, quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt.
Văn minh, hiện đại, nghĩa tình, như lúc còn sống mà Chủ tịch nước hằng mong muốn.